Ngày 20 tháng 8 tại huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị.
Rút kinh nghiệm công tác ứng phó mưa lũ do hoàn lưu bão số 3 và giải pháp khắc phục hậu quả, tái thiết sau thiên tai khu vực miền núi.
Theo thống kê từ năm 2018 đến nay, khu vực miền núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có 20 trận lũ quét, sạt lở đất, làm 109 người chết và mất tích.
Qua khảo sát, hầu hết các địa phương khu vực miền núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chưa rà soát đánh giá khu dân cư, bảo đảm an toàn với lũ quét, sạt lở đất.
Phương án ứng phó lũ quét, sạt lở đất chưa cụ thể, chưa sát với thực tiễn và triển khai thiếu đồng bộ xuống cơ sở.
Để hạn chế rủi ro thiên tai, hội nghị cũng đã đưa ra một số khuyến nghị giải pháp như lắp đặt ngay trạm đo mưa và thiết bị cảnh báo.
Tại những khu vực có nhiều nguy cơ lũ quét, chủ động tiến hành khơi thông các khu vực có nguy cơ nghẽn dòng.
Sẵn sàng phương án tiếp cận các khu vực bị chia cắt cô lập, bảo đảm thông tin liên lạc trong mọi tình huống.